Thưa quý vị, vào ngày 14 tháng 5, một người phụ nữ ở Cà Mau đã đến cơ quan công an thú nhận tội sát hại chồng cách đây 4 tháng.
Sau khi điều tra, cơ quan công an phát hiện sự thật là sau khi gia đình bên chồng có kế hoạch tát ao bắt cá.
Biết rõ sẽ bại lộ nên người phụ nữ này chủ động đầu thú.
Sau khi bị bắt giữ, nghi phạm tiết lộ nguyên nhân gây ra tội ác là do thường xuyên bị đánh khi chồng say xỉn.
Ngày 15 tháng 5, tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cho biết.
Đơn vị này đã bắt khẩn cấp tạm giam để điều tra về tội giết người đối với Sơn Thị Hồng.
Tuổi, ngụ ấp 1 xã Khánh Bình, Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Trước đó vào chiều 13 tháng 5 năm 2022, bà Hồng đến cơ quan công an đầu thú đã sát hại chồng.
Che giấu nạn nhân dưới ao suốt 4 tháng qua.
Bà khai lý do đầu thú là vì bị ám ảnh kéo dài không chịu được.
tuy nhiên sau khi điều tra công an phát hiện sự thật là sau khi điều tra
Công an phát hiện nguyên nhân thật sự khiến bà Hồng không thể che giấu tội ác của mình thêm được nữa.
Là gia đình nhà chồng bà Hồng chuẩn bị tắt ao bắt cá để làm đám giỗ.
Biết là mọi việc sẽ bị bại lộ, không thể không chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Nên bà Hồng đã ra công an trình báo.
Theo đó, bà Hồng chung sống như vợ chồng với LVT, 42 tuổi được 4 năm, cả hai có một đứa con chung 3 tuổi.
Thời gian không đi làm ngư phủ thì LVT tụ tập bạn bè nhậu nhẹt say xỉn thì về nhà đánh đập Hồng.
Vụ việc đau lòng xảy ra.
Vào đợt Tết Nhâm Dần vừa qua.
Sau khi đi nhậu về, LVT gây sự với Hồng.
Thấy Hồng cầm dao hù dọa.
Thì LVT liên tục hăm dọa và thách thức.
Do thường xuyên bị chồng đánh đập.
Mỗi lần nhậu say.
Uất ức không kiềm chế được tức giận.
Hồng đã chém vào người LVT.
Dẫn đến nạn nhân tử vong.
Bà Hồng đã tạo hiện trường giả để thoát tội.
Bà buộc cục sắt và nhiều vật có trọng lượng nặng.
Vào người nạn nhân.
Rồi kéo xác xuống ao phía sau nhà giấu.
Nạn nhân là ngư phủ.
Thường xuyên vắng nhà.
Nên bà nói với mọi người là chồng đi ghe biển.
Công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố bị cáo.
Bắt tạm giam bà Sơn Thị Hồng.
Vào ngày 15 tháng 5.
Tháng che giấu tội ác mình gây ra với chồng.
Không biết có đêm nào bà Hồng.
Cảm thấy nhẹ nhõm.
Khi không còn bị bạo lực gia đình nữa hay không?
Nỗi đau về thể xác của chị Hồng.
Đã dẫn tới kết quả một người không còn sống.
Một người sẽ sống phần đời còn lại của mình.
Dưới danh kẻ sát nhân.
Quý vị ạ.
Bạo lực chưa bao giờ là cách tốt nhất.
Để giải quyết vấn đề.
Hãy thật mạnh mẽ để thoát ra khỏi cảnh.
Bị đánh đập và hãy kêu gọi sự giúp đỡ.
Từ người thân và xã hội.
Một gia đình bạo lực không bao giờ là.
Một gia đình hạnh phúc.
Chỉ cần các bạn dám đưa tay ra.
Sẽ có những mạnh thường quân nắm lấy tay các bạn.